Vào khuya ngày hôm qua 31 tháng 7, trên quốc lộ 1 đoạn qua phường Tân Tạo A, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến cho hai người phụ nữ tử vong tại chỗ.
Cháu bé hơn 1 tuổi nhập viện trong tình trạng nguy kịch.
Theo thông tin ban đầu, hơn 20 giờ tối qua, ô tô bán tải biển số 51D 28996 chạy trên quốc lộ 1.
Hướng từ ngã tư An Sương đi vòng xoay An Lạc.
Khi đến khu vực cầu tỉnh lộ 10B, phường Tân Tạo A, quận Bình Tân.
Thì xảy ra va chạm với xe máy biển kiểm soát 84 K 3 5950 chở ba người.
Gồm hai phụ nữ ngoài 25 tuổi và một em bé 13 tháng tuổi, chưa rõ hướng di chuyển.
Hậu quả hai người phụ nữ đi trên xe máy tử vong tại chỗ.
Trẻ nhỏ bị thương nặng được người dân chở vào bệnh viện cấp cứu.
Hiện vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng làm rõ.